Với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hữu Sang sinh năm 1999, trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi trên.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào khoảng 19 h ngày 7 tháng 2, Sang điều khiển xe mô tô đến nhà anh Nguyễn Văn Hương để đòi số tiền nợ 900.000 đồng.
Tại đây hai người xảy ra mâu thuẫn, Hương dùng cây sắt đập vào xe và đánh Sang, Sang đã rút dao đâm trúng vào ngực của Hương.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng Hương đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một nhà trọ ở phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.